các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mở đầu chương trình là những cập nhật mới nhất về tình hình thời tiết tại Bắc Bộ.
Thưa quý vị, mới đây khu vực các tỉnh Lào Cai, Hà Giang và Cao Bằng tiếp tục có mưa.
Với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 70 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mới đây tại khu vực các tỉnh Lào Cai, Hà Giang và Cao Bằng.
Đã có mưa vừa mưa to như Nàn Sán 66 mm, Thuận Hòa 62,4 mm thuộc tỉnh Hà Giang.
Cảnh báo mưa trong thời gian tiếp theo.
Trong 3 đến 6 giờ tới, khu vực các tỉnh Lào Cai, Hà Giang và Cao Bằng tiếp tục có mưa.
Với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong 6 giờ tới, nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc tại các tỉnh trên.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ quét, sạt lở đất, sụt lún đất do mưa lũ hoặc dòng chảy cấp 1.
Cơ quan khí tượng cảnh báo lũ quét sạt lở đất có thể gây tác động rất xấu đến môi trường.
Uy hiếp tính mạng của người dân, gây tắc nghẽn giao thông cục bộ, làm ảnh hưởng tới quá trình di chuyển của các phương tiện.
Phá hủy các công trình dân sinh, kinh tế gây thiệt hại cho các hoạt động sản xuất, hoạt động kinh tế xã hội.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong hôm nay.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Gió Đông Nam đến Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Thành phố Vinh mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 23 đến 28 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 22 đến 29 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Thưa quý vị, ngay sau khi có hiện tượng nước biển chuyển đỏ khu vực gần bờ.
Ngành chức năng Hà Tĩnh đã lấy mẫu quan trắc, xác định nguyên nhân.
Mới đây, thông tin từ Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Tĩnh.
Kết quả quan trắc nước biển Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh cho thấy.
Các thông số đều có giá trị nằm trong ngưỡng giới hạn cho phép.
Vẹt đỏ xuất hiện ở khu vực biển Thiên Cầm được xác định là do hiện tượng tảo nở hoa gây nên.
Cùng với việc lấy mẫu đánh giá chất lượng môi trường nước biển nêu trên.
Đối chiếu kết quả quan trắc và phân tích chất lượng nước ven bờ khu vực biển Thiên Cầm và biển Cẩm Nhượng.
Theo chương trình quan trắc mạng lưới của tỉnh trong thời gian qua.
Cùng kỳ 3 tháng đầu năm của các năm 2022, 2024.
Các thông số chất lượng nước biển hầu hết đều ở ngưỡng thấp và không có gì bất thường.
Cơ quan chuyên môn cũng cho biết về váng nước màu nâu đỏ ở biển Thiên Cầm qua theo dõi các năm.
Hiện tượng này thường xuất hiện ở các vùng biển, nhất là khu vực eo biển gần cửa sông, cảng biển.
Và đây là hiện tượng tảo nở hoa, còn gọi là thủy triều đỏ do bùng phát tảo Noctiluca và Scintillans ở mật độ cao.
Người dân địa phương thường gọi hiện tượng này là mé nước.
Hiện tượng tảo nở hoa thường xuất hiện trong khoảng 3 đến 7 ngày, thường vào khoảng tháng 3, tháng 4 dương lịch.
Sau đợt rét, đến khi thời tiết ấm, có ánh nắng và tự biến mất do tảo lụi tàn.
Như trước đó đã đưa tin, vào ngày 22 tháng 3, trên dọc bờ biển Thiên Cầm bắt đầu xuất hiện vết nước màu đỏ.
Chạy dài khoảng 3 km, nước ngày càng chuyển đỏ đậm tại khu vực này.
Đến chiều ngày 25 tháng 3, hiện tượng nói trên không còn.
Trước sự việc, ngành chức năng đã tiến hành lấy mẫu quan trắc xác định nguyên nhân.
Chuyển sang tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý.
Thưa quý vị, mới đây các nhà khoa học Tây Ban Nha đã vén màn bí ẩn về nguồn gốc của những ngôi sao siêu khổng lồ xanh.
Theo Space.com, nhóm nghiên cứu dẫn đầu bởi Viện Vật lý Thiên văn Canarias, Tây Ban Nha.
Đã tìm được manh mối cho thấy ngôi sao quái vật siêu khổng lồ xanh được tạo ra khi hai ngôi sao.
Trong một hệ sao đôi xoắn ốc với nhau và hợp nhất.
Sao siêu khổng lồ xanh là những ngôi sao lớp B sáng hơn ít nhất 10.000 lần.
Nóng hơn 2 đến 5 lần và nặng hơn 16 đến 40 lần so với mặt trời của chúng ta.
Trong vũ trụ, những ngôi sao càng nóng thì càng có màu sắc ngả về xanh.
Ngược lại, những ngôi sao mát hơn thì có màu sắc trắng hơn, mát hơn nữa thì ngả vàng cam.
Loại sao có nhiệt độ thấp nhất là những ngôi sao lùn đỏ nếu không tính đến các ngôi sao thất bại.
Gọi là sao lùn nâu, một vật thể nằm lưng chừng giữa trạng thái sao và hành tinh.
Mặt trời của chúng ta là một ngôi sao màu vàng.
Lớp G, tức độ sáng, nhiệt độ ở mức trung bình.
Vì vậy, có thể tưởng tượng những ngôi sao siêu khổng lồ xanh lớp B là một loại sao hết sức cực đoan.
To lớn, nóng bỏng, nhưng chúng cũng là những kẻ yểu mệnh, phát triển nhanh, lụi tàn nhanh.
Trong nhiều năm, câu đố về quá trình ra đời của các quái vật cực đoan này vẫn là ẩn số.
Theo mô hình vừa được chứng minh, các nhà khoa học đã xoáy vào điểm vô lý trong bản chất của các sao siêu khổng lồ xanh.
Lẽ ra ngôi sao càng nặng thì càng có khả năng cao có bạn đồng hành, nhưng dạng quái vật này luôn lẻ loi.
Vì vậy, lời giải thích hợp lý nhất, chúng là thành quả của một vụ sáp nhập.
Phân tích 59 sao siêu khổng lồ xanh từ đám mây Magellan lớn, một thiên hà vệ tinh của thiên hà Milky Way.
Ngân hà mà trái đất trú ngụ, các nhà khoa học đã vẽ lại cuộc đời của các quái vật vũ trụ này.
Chúng tôi đã mô phỏng sự hợp nhất của các ngôi sao khổng lồ đã tiến hóa và các sao đồng hành nhỏ hơn theo nhiều thông số.
Có tính đến sự tương tác và hòa trộn của hai ngôi sao trong quá trình hợp nhất.
Tác giả chính Arteri Menon đến từ Viện Vật lý Thiên văn Canarias cho biết.
Những ngôi sao được hoài thai được cuộc hợp nhất này đã bắt đầu cuộc sống mới.
Với nhịp độ rất nhanh, thành công lớn trong việc tái tạo bề mặt.
Các kết quả mới có thể là bước tiến lớn để giải quyết các câu đố còn lại liên quan đến dạng quái vật vũ trụ cực đoan này.
Cũng như số phận của chúng sau khi cạn năng lượng và chết đi.
Tạo thành sao neutron hay lỗ đen.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên cả ba miền hôm nay, ngày 28 tháng 3.
Bắc Bộ có mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trung Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, có nơi dưới 19 độ, nhiệt độ cao nhất 27 ba mươi độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, riêng khu vực vùng núi phía Bắc có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, vùng núi có nơi dưới.
20 độ, nhiệt độ cao nhất 27 ba mươi độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, nhiệt độ cao nhất 27 ba mươi độ, có nơi trên 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi, gió đông đến đông nam cấp.
2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 23 đến.
26 độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ thấp nhất 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất 35 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay 28 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.